Thông tin từ Bộ Y tế cho biết tính từ 18 h ngày 2 tháng 7 đến 6 h sáng nay ngày 3 tháng 7.
Việt Nam có thêm 239 ca mắc mới trong nước.
Trong đó, thành phố Hồ Chí Minh vẫn ghi nhận số ca mắc mới ở mức cao nhất với 215 ca.
Tiếp đó là Phú Yên 11 ca, Hưng Yên 10 ca, Bạc Liêu 2 ca, Bắc Ninh 1 ca.
Có 206 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 14.954 ca.
Trong đó có 4.621 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Chuyển sang một thông tin khác, Công an thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh vừa tham mưu chính quyền địa phương.
Ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 3 trường hợp về hành vi không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm.
Theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền với tổng số tiền 22,5 triệu đồng.
Dạng sáng ngày 30 tháng 6 tại trạm thu phí cầu Bạch Đằng, Lê Xuân H.
trú tại Hưng Yên.
Biết Bùi Quang L, trú tại Cẩm Phả, Quảng Ninh, không đủ điều kiện về y tế để di chuyển vào tỉnh Quảng Ninh.
Nhưng anh Hát vẫn đồng ý cho anh L trốn trên thùng xe ô tô do Hát điều khiển để trốn chốt kiểm soát dịch covid mười chín.
Khi đang thực hiện hành vi thì bị lực lượng chức năng làm nhiệm vụ tại chốt phát hiện ngăn chặn.
Chính quyền địa phương cũng đã ra quyết định xử phạt một người đàn ông trú tại Hải Dương về hành vi tương tự.
Một vụ cháy nhà xảy ra trong hẻm 163 Đặng Văn Bi.
Phường Trường Thọ, tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh khiến một người phụ nữ mắc kẹt tử vong.
Con hẻm này đang bị phong tỏa do covid mười chín.
Khoảng 19 giờ tối ngày 2 tháng 7, khói lửa bất ngờ bùng phát từ một căn nhà có diện tích khoảng 40 m2 trong hẻm số 163 đường Đặng Văn Bi.
Đám cháy được dập tắt sau khi công an tp Thủ Đức có mặt ở hiện trường, phối hợp với lực lượng tại chỗ xử lý sự cố.
Lực lượng chức năng phát hiện một người phụ nữ khoảng 50 tuổi mắc kẹt trong nhà đã tử vong.
Đáng chú ý, hiện hẻm 163 đường Đặng Văn Bi đang bị cách ly vì có ca mắc COVID-19.
Công an tp Thủ Đức đang phong tỏa hiện trường phục vụ điều tra nguyên nhân vụ cháy khiến một người thiệt mạng.
Vào tối ngày 2 tháng 7, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đơn vị phối hợp với công an huyện Cư Mờ Ga đã và các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh.
Tạm giữ 12 đối tượng liên quan đến cái chết của nam học sinh lớp 9 vào rạng sáng ngày 29 tháng 6.
Nhóm gây ra vụ án mạng này gồm 12 đối tượng cùng trú tại huyện Cư Mờ Ga và thành phố Buôn Ma Thuột.
Quá trình điều tra, bước đầu nhóm đối tượng này khai nhận.
Khi cả nhóm đang trên đường đi thì bị nhóm của Y Thông Bia ở Buôn Sút Mưa.
Ở xã Cư Xuê đứng trên đường tỉnh lộ 8 dùng gạch đá ném làm cho hai đối tượng của nhóm bị thương.
Vì vậy cả nhóm đã mang theo dao dựa gậy lao vào đánh trả nhóm của Y Thông Bia.
Hậu quả Y Thông Bia bị đánh nhiều nhát vào đầu, vào người.
Khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Xét nghiệm COVID-19 tầm soát định kỳ hàng tuần ở các cơ sở y tế là một trong những kênh truy vết nguồn bệnh hiệu quả.
Chủ động hạn chế nguy cơ lây nhiễm sars cov hai từ bên ngoài xâm nhập vào bệnh viện.
Tại Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng, nhờ tăng cường tần suất xét nghiệm dành cho nhiều đối tượng khác nhau.
Mà vừa qua, cơ sở y tế này đã phát hiện kịp thời ca bệnh dương tính là người nhà vào chăm sóc bệnh nhân.
Từ đó nhanh chóng khoanh vùng các f liên quan.
Nên không rơi vào tình trạng bị phong tỏa hoàn toàn bệnh viện như trong đợt dịch trước.
Trước khi vào viện chăm nuôi người nhà, anh Vũ cũng như những người nhà bệnh nhân khác đều phải xét nghiệm sàng lọc Covid-19.
Điều này cũng áp dụng đối với những trường hợp bên ngoài đến bệnh viện liên hệ làm việc.
Đây là quy trình bắt buộc của tất cả các trường hợp khi vào viện.
Xét nghiệm sàng lọc trước khi vào bệnh viện thì sẽ giúp cho bản thân tôi và cũng như là một số cái trường hợp mà y bác sĩ.
Trong quá trình mà thăm khám tiếp xúc thì sẽ an tâm hơn trong cái việc mà tiếp xúc đối với cái vấn đề mà người bệnh.
Đối với bệnh nhân, toàn bộ bệnh nhân nội trú đều phải thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 khi nhập viện.
Trường hợp bệnh nhân ngoại trú khi vào viện thăm khám.
Ngoài những trường hợp có yếu tố dịch tễ buộc phải xét nghiệm.
Thì số bệnh nhân còn lại sẽ được xét nghiệm tầm soát ngẫu nhiên từ 10 đến.
Hiện nay thì tất cả các trường hợp vào khoa khám bệnh cũng như là người nhà.
Của bệnh nhân chăm sóc bệnh nhân tại khoa cấp cứu thì đều được xét nghiệm covid.
19 và thời gian để chờ kết quả xét nghiệm là từ 4 đến 6 tiếng.
Bệnh viện Đà Nẵng hiện có khoảng 2.500 y bác sĩ và nhân viên đang làm việc tại đây.
Cùng với toàn bộ bệnh nhân và người nhà bệnh nhân.
Định kỳ vào thứ ba hàng tuần, bệnh viện tổ chức xét nghiệm Covid-19.
Việc xét nghiệm với tất cả các trường hợp tại viện không những giúp truy vết nhanh chóng.
Các ca dương tính không có triệu chứng, đơn cử như ca châm bệnh được phát hiện.
Vào ngày 29 tháng 6 vừa qua mà còn hạn chế tình trạng lây nhiễm chéo trong bệnh viện.
Công tác mà xét nghiệm nó đóng một vai trò rất là quan trọng.
Nếu mà chúng ta những bệnh nhân giai đoạn đầu nó không có triệu chứng.
Khi mà vào trong bệnh viện, sau đó tôi phát hiện triệu chứng ra.
Mà để chúng ta không phát hiện sớm bằng xét nghiệm định kỳ.
Trên mà dựa vào những cái triệu chứng sốt ho khó thở, yếu tố dịch tễ.
Thì nhiều khi.
Chúng ta bỏ sót và những trường hợp mà bệnh giúp cho cái chuyện mà nó lây lan rất là nhanh.
Trong cái thời gian rất là dài cũng như giữa bệnh viện.
Việc chủ động xét nghiệm tầm soát SARS-CoV-2 tại các bệnh viện sẽ là điều kiện tiên quyết.
Để bảo vệ hệ thống y tế, tránh sự tấn công trước các đối tượng có nguy cơ lây nhiễm.
Trong bối cảnh dịch còn nhiều diễn biến phức tạp.
Hiện nay, cùng với xét nghiệm Covid-19 thường kỳ tại các cơ sở y tế.
Thì các cơ sở bán thuốc lẻ.
Cửa hàng thuốc tây trên địa bàn thành phố Đà Nẵng cũng thực hiện xét nghiệm định kỳ một tháng một lần.
Tỷ lệ từ 20 đến 30% dành cho chủ tiệm thuốc, quản lý, nhân viên.
Thưa quý vị, vào ngày 1 tháng 7, Thủ tướng Chính phủ ra công điện về tăng cường các biện pháp cấp bách.
Phòng cháy chữa cháy rừng, yêu cầu các bộ ngành địa phương liên quan tăng cường các biện pháp cấp bách.
Phòng cháy chữa cháy rừng.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội đã có những huyện nâng mức cảnh báo nguy cơ cháy rừng lên cấp 3.
Đặc biệt là có địa bàn đã nâng cảnh báo lên cấp 4, cấp nguy hiểm.
Nhằm hạn chế tối đa xảy ra cháy rừng, lực lượng chức năng đã triển khai các biện pháp phòng chống cháy rừng hiệu quả.
Ghi nhận tại huyện Sóc Sơn.
Không để xảy ra tình huống bị động bất ngờ về phòng cháy chữa cháy rừng, nhất là trong thời điểm nắng nóng như hiện nay.
Vì vậy, tại kho chứa dụng cụ, thiết bị phòng cháy chữa cháy của Ban Quản lý rừng phòng hộ đặc dụng Hà Nội.
Mọi phương tiện về phòng cháy chữa cháy, dụng cụ phải được kiểm tra thường xuyên.
Cùng với đó là những buổi diễn tập phương án phòng cháy chữa cháy thực tế như thế này. Cái lực lượng đội cơ động thì thường xuyên hàng ngày huấn luyện về cái kỹ năng xử lý khi đám cháy xảy ra và kỹ năng xử lý.
Các cái tình huống khi mà từ cái huy động, báo cáo, xử lý ứng xử nhanh với các cái thông tin và khi truyền thông tin như thế nào để đến được tất cả cán bộ công nhân viên, thì khi mà nhận được thông tin để tất cả mọi người cùng tham gia một cách nhanh nhất.
Để làm sao để dập đám cháy một cách nhanh nhất và hiệu quả nhất.
Và lúc này thì khi phát sinh đám cháy thì huy động lực lượng 4 tại chỗ.
Tại điểm du lịch Hồ Hàm Lợn, tại đây là rừng thông, phong cảnh đẹp.
Thời gian này thu hút rất nhiều các bạn trẻ đến du lịch tham quan.
Thế nhưng, việc đốt lửa để sử dụng như thế này lại tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Dẫn đến cháy rừng.
Mỗi lần bọn em vào đây thường là thí dụ như bọn em hay có buổi picnic nhỏ.
Thì thường là bọn em mang đồ vào đây nướng hoặc là ăn.
Thì thường là bọn em mang đồ vào đây ăn thì bọn em sẽ có những cái ý thức.
Chẳng hạn như là khi mà bọn em làm xong thì bọn em sẽ.
Tức là trong cái khoảng thời gian sẽ là lửa nó cũng chỉ bám trong phạm vi chẳng hạn nhỏ thôi.
Chứ nó không phải là liên quan đến rộng.
Và sau đấy là khi mà bọn em đã làm xong thì bọn em sẽ dập tắt lửa để cho đảm bảo.
Khi mà tắt hẳn thì bọn em mới đảm bảo là nó không bị nguy cơ lây lan.
Và không ảnh hưởng đến ai thì bọn em mới cảm thấy yên tâm.
Thì là để không ảnh hưởng đến chẳng hạn như là cháy rừng hay là gì.
Liên quan ảnh hưởng đến môi trường.
Sóc Sơn có trên 4.500 ha rừng phòng hộ.
Với đặc điểm rừng xen kẽ trong dân và với lớp thượng bì dày.
Nên nguy cơ cháy nổ là cao nếu không có sự kiểm soát về phòng cháy chữa cháy sát sao.
Thì sự cố về cháy rừng có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Với tính chất rừng phòng hộ Sóc Sơn là do.
Ban quản lý rừng phòng hộ Hà Nội quản lý.
Rồi một mặt là do ban quản lý rừng của ủy ban huyện.
Đồng thời là cũng giao trực tiếp cho các 9 xã có rừng là các chủ rừng.
Thì cái việc mà sau khi cái nghị định mới là nghị định 136 ấy, được triển khai.
Thì tại điều 3 quy định rất rõ về trách nhiệm của ban quản lý rừng.
Cũng như là chủ rừng được nâng lên rất cao.
Và cụ thể ở trong cái văn bản là điều 53 của Nghị định 156.
Về hướng dẫn cái luật lâm nghiệp.
Thì có quy định rất rõ về trách nhiệm của chủ rừng cũng như là ban quản lý rừng ở đây.
Phòng cháy chữa cháy rừng là nhiệm vụ không chỉ của riêng ai.
Vì vậy, việc chủ động phòng cháy chữa cháy của người dân cũng như các lực lượng chức năng.
Góp phần rất lớn trước các nguy cơ cháy rừng có thể xảy ra.
Nhất là khi thời tiết nắng nóng còn kéo dài.
Chiều ngày 2 tháng 7, Ủy ban Nhân dân quận Bình Tân đã ra công văn thu hồi.
Báo cáo số 454 về tình hình dịch Covid-19 trên địa bàn của quận.
Được ban hành vào ngày 30 tháng 6.
Trong văn bản của Ủy ban Nhân dân quận Bình Tân nêu rõ.
Do sơ xuất trong khâu phát hành văn bản.
Ubnd quận xin thu hồi báo cáo số 454 ngày 30 tháng 6.
Có nội dung kiến nghị phong tỏa khu phố 2, khu phố 3 và khu phố 4 phường An Lạc thêm 14 ngày.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân quận Bình Tân có báo cáo số 454 về tình hình dịch Covid-19 trên địa bàn.
Trong báo cáo này, quận Bình Tân kiến nghị Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Xem xét và chấp thuận cho phép tiếp tục áp dụng các biện pháp phong tỏa tại ba khu phố 2, 3 và 4.
Ở phường An Lạc thêm 14 ngày kể từ ngày 4 tháng 7.
Lý do là từ khi áp dụng thiết lập vòng phong tỏa tại ba khu phố nói trên.
Số ca mắc Covid 19 vẫn tăng cao.
Việc phong tỏa thêm mười bốn ngày nhằm giúp phát hiện thêm những ca bệnh covid mười chín.
Nhằm khống chế tránh lây lan.
Ubnd quận Bình Tân cũng kiến nghị đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine ngừa Covid mười chín.
Cho công nhân trên địa bàn quận để duy trì sản xuất kinh doanh.
Hiện tại mới có hơn 49 công nhân được tiêm vaccine.
Còn khoảng 300.000 công nhân cần được tiêm. Thưa quý vị.
Hiện nay, nhiều chợ truyền thống tại thành phố Hồ Chí Minh phải tạm ngừng hoạt động.
Vì liên quan đến các ca mắc Covid 19.
Do vậy, số ít điểm chợ còn lại phải thích ứng bằng cách là áp dụng dịch vụ đi mua hộ.
Thông qua mạng xã hội để liên lạc giao hàng, hạn chế tối đa tiếp xúc trực tiếp.
Giữa người dân và tiểu thương.
Ghi nhận về mô hình này tại chợ xã Tây, quận.
Dịch vụ nhận đơn hàng giao tại nhà đã được các siêu thị áp dụng nhiều năm qua.
Tuy nhiên với chợ truyền thống, đây được xem là cứu cánh để duy trì hoạt động.
Trong giai đoạn tp hcm áp dụng chống dịch theo chỉ thị 10.
Gần 100 sạp tại chợ Xá Tây, quận 5, mỗi sáng tất bật chuẩn bị thực phẩm để giao cho khách.
Các đơn hàng được gửi đến qua điện thoại hoặc mạng xã hội.
Đặc biệt, ban quản lý chợ yêu cầu tất cả người bán phải niêm yết giá tại sạp.
Để người dân theo dõi.
Số 9 đường Tôn Thất Hiệp, phường 13, quận 11.
Cũng như người ta ăn hết rồi người ta điện.
Ta mua ta ăn một hai ngày mới giao tiếp.
Người ta mua lợ đông thì mình lu bu hơn, nhưng mà giờ đâu có ai ra chợ đông nữa đâu.
Giờ đa số là người ta đặt không à, đặt hàng mà tôi giao.
Mua nào họ gọi là chị ra bán.
Nhiều người ta không biết về cái chuyển tiền rồi thì chị cho, chị kêu xe giùm giao qua nhà. Mẹ thì.
Thì không biết về công nghệ này nọ.
Em lên em giúp mẹ trong mấy cái.
Công nghệ này trong mấy thời gian nghỉ dịch.
Em có cái app đây nè.
Ai đặt hàng thì em coi món.
Rồi làm xong rồi em Grab tới á.
Đứng đợi ngoài em ra em đưa người ta đem đi.
Thì nếu trong bán kính quận 5 á, chúng tôi sẽ giao hàng miễn phí.
Trực tiếp chúng tôi giao luôn.
Bảo vệ chợ giao luôn để tạo điều kiện cho bà con.
Mình chịu cực một chút thì thầy chút.
Nhưng mà nó lại đảm bảo cái người đến đặt hàng.
Đúng không? Để hạn chế đi chợ.
Đó là một.
Đặt cái ban quản lý chợ an toàn là sao?
Khi chúng tôi làm đơn hóa đơn xong, ra hóa đơn xong.
Chúng tôi đóng một cái dấu treo của ban quản lý chợ lên đây.
Là có nghĩa là bà con mua hàng của ban chợ.
Sau này bà con có bị thực phẩm gì.
ban quản lý chợ phải chịu trách nhiệm vấn đề đó
Thì chúng tôi sẽ truy lại những người mà tiểu thương mà bán cái đó.
Đúng không anh? Chứ bây giờ mình đâu có biết được hàng sao.
Khi mình đưa cho người ta xong mà lỡ người ta bị ngộ độc thực phẩm thì rất khó.
Ban quản lý chợ thông báo đến tiểu thương và người đi chợ.
Phải tuân thủ nghiêm các biện pháp bảo vệ theo thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Trong thực hiện công tác phòng tránh dịch Covid-19.
Rất mong mọi người thực hiện tốt thông điệp 5K, khẩu trang, khử khuẩn.
Khoảng cách, không tụ tập, khai báo y tế trong phòng chống dịch Covid-19.
Nhiều chợ truyền thống tại quận 5 đã được phong tỏa, tạm ngưng bán để phòng dịch.
Do đó tất cả người bán tại chợ Xã Tây hiểu rằng.
Tuân thủ nghiêm 5K và hạn chế tiếp xúc là phương pháp để duy trì kinh doanh.
Ban quản lý chợ cũng yêu cầu ngưng hoạt động các sạp trong nhà lồng.
Chỉ cho phép bán tại những không gian thoáng hứng nắng.
Cũng như đảm bảo giãn cách giữa tiểu thương để hạn chế tối đa lây nhiễm.
Để bà con khuyến khích những người lớn tuổi hạn chế đến chợ.
Hạn chế đến chợ chứ mình nói cấm thì không được, hạn chế đến chợ.
Chúng tôi không cho người ăn xin vào chợ, không cho bán vé số vào chợ.
Không cho người bán vãng lai vào chợ. Lý do gì?
Không phải là theo chỉ thị 16 mới được cấm, nhưng mà chỉ thị 10 nó cũng áp dụng vậy rồi.
Phần, rồi chi 10 là cũng một phần của 15 và 16 rồi.
Có nghĩa là gì? Những người không có ấy thì hạn chế ra ngoài đường, đúng không?
Không tụ tập ba người ở ngoài đông.
Thì những người bán vé số thì anh bán ngoài thôi, không vô khu vực đây.
Thì anh đi nhiều quá thì anh lây lan vô thì rất nguy hiểm cho cộng đồng và bà con.
Theo Sở Công Thương tp Hcm, đến nay 70 chợ truyền thống trong số 234 chợ trên địa bàn.
Đã ngừng hoạt động do xuất hiện ca mắc liên quan ca mắc covid mười chín.
Hoặc không đảm bảo phòng chống dịch.
Chợ đầu mối Bình Điền quận 8 đã cho giảm 400 sạp.
Chợ đầu mối Thủ Đức, thành phố Thủ Đức đang điều chỉnh dạng phân luồng ngành hàng.
Và hạn chế cổng vào.
Trước tình hình ca mắc Covid-19 tiếp tục tăng, Thành phố Hồ Chí Minh đang xem xét tận dụng quỹ nhà tái định cư.
Chưa sử dụng để làm khu cách ly tập trung.
Đồng thời, thành phố Hồ Chí Minh cũng đã cho phép lãnh đạo thành phố Thủ Đức và các quận, huyện.
Có quyền áp dụng chỉ thị 16 của Thủ tướng cho một phần hoặc là toàn địa bàn mình quản lý.
Trong trường hợp cần thiết.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm đánh giá hiện thành phố còn rất nhiều quỹ nhà tái định cư.
Chưa sử dụng, nếu đưa vào tận dụng làm khu cách ly có thể đáp ứng được 5 người.
Qua rà soát, thành phố nhận thấy trong 14 khu cách ly hiện nay có một số khu chưa đảm bảo.
An toàn phải tổ chức lại.
Ngoài ra, thành phố yêu cầu không dùng trường học làm khu cách ly do phòng thiếu nhà vệ sinh.
Và không đảm bảo an toàn cho người cách ly.
Sắp tới, thành phố Hồ Chí Minh có quyết định thành lập ban quản lý các khu cách ly tập trung.
Bộ Tư lệnh thành phố là đơn vị chỉ huy.
Tiếp đến là lực lượng công an, y tế, tài nguyên môi trường, thông tin truyền thông và an toàn thực phẩm.
Cũng liên quan đến chính sách phòng chống dịch, lãnh đạo thành phố chỉ đạo các quận huyện.
Có quyền áp dụng chỉ thị 16 của thủ tướng cho một phần hoặc toàn địa bàn mình quản lý.
Trường hợp phát sinh các ổ dịch phức tạp.
Địa phương có thể xin ý kiến trước khi áp dụng chỉ thị 16 hoặc vừa làm vừa thông báo.
Để thường trực ban chỉ đạo thành phố nắm và chỉ đạo.
Báo cáo đến ngày 2 tháng 7, Sở Y tế tp hcm cho biết đã ghi nhận và điều trị hơn 4.300 bệnh nhân mắc Covid-19.
Chuyển sang thông tin đáng chú ý khác về an ninh trật tự.
Mới đây, xảy ra thêm một vụ đối tượng vờ mua hàng để trộm cắp tài sản.
Xảy ra trên địa bàn của xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Trước đó, truyền hình Công an Nhân dân đã nhiều lần tuyên truyền về thủ đoạn của các đối tượng này.
Camera an ninh ghi lại khoảng 9 h 30 phút ngày 30 tháng 6.
Trước ngôi nhà trên đường Quách Điêu.
Xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh.
Người đàn ông đi xe máy biển kiểm soát 59N1 08676 đến xe bánh mì để mua hàng.
Người này nhiều lần yêu cầu người bán hàng lấy thêm đồ, tìm sơ hở.
Và nhanh tay lấy trộm điện thoại trị giá khoảng 5 triệu đồng rồi bỏ trốn.
Bức xúc trước vụ việc, nạn nhân đã đăng tải vụ việc lên mạng xã hội để mọi người đề cao cảnh giác.